Hôm nay 14 tháng 5, ngày làm việc thứ tư, hội nghị lần thứ 12 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường, bàn về công tác cán bộ.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì điều hành chương trình hội nghị.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã bầu bổ sung hai đồng chí giữ chức Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Gồm đồng chí Nguyễn Văn Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Con Tum.
Và đồng chí Trần Thị Hiền, Vụ trưởng Vụ Tổng hợp, Cơ quan Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã xem xét quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Đô đốc Nguyễn Văn Hiến.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Buổi chiều, Ban chấp hành Trung ương Đảng họp phiên bế mạc tại hội trường.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ thay mặt Bộ Chính trị điều hành chương trình hội nghị.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đọc báo cáo của Bộ Chính trị, tiếp thu, giải trình ý kiến của Trung ương về tổng kết công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Phương hướng công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 và tiêu chuẩn, cơ cấu, số lượng.
Dự kiến phân bổ đại biểu dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội đọc báo cáo của Bộ Chính trị.
Tiếp thu, giải trình ý kiến của Trung ương về đề án phương hướng bầu cử đại biểu Quốc hội khóa mười năm.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm ký hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã biểu quyết thông qua nghị quyết hội nghị lần thứ 12, Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng phát biểu bế mạc hội nghị.